Thưa quý vị, mới đây 5 tổ công tác đặc biệt của Công an Hà Nội đã đồng loạt ra quân.
Nhằm tăng cường kiểm tra xử lý các vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nguyên nhân chính dẫn đến ùn tắc và tai nạn giao thông.
Giờ tại ngã tư Nguyễn Thái Học, Tôn Đức Thắng, Hà Nội.
Chỉ trong một thời gian ngắn, hàng loạt hành vi vi phạm giao thông.
Đã bị tổ công tác đặc biệt này phát hiện xử lý.
Em học ở ngay trên này, gần ngay trên này ra em kiểu em chủ quan nên là em không đội. Lưu ý là chấp hành.
Vì là sai thì là đúng rồi, không đội mũ bảo hiểm.
Bình thường đi là vẫn đội mũ nhưng mà hôm nay hai bố con vừa đón nhau đi học về tranh thủ cháu.
Các tổ công tác đặc biệt gồm lực lượng cảnh sát giao thông.
Cảnh sát cơ động phối hợp cùng công an 12 quận nội thành kiểm tra xử lý vi phạm giao thông.
Xảy ra trên các tuyến đường nội đô mà lực lượng cảnh sát giao thông và công an các quận không thể bao quát hết.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Các tổ công tác sẽ xử lý tập trung.
Vào lỗi ý thức dẫn đến hành vi vi phạm như không đội mũ bảo hiểm.
Phụ huynh giao xe cho con em chưa đến tuổi điều khiển.
Đặc biệt sẽ xử lý mạnh tay các trường hợp giả danh thương binh.
Sử dụng xe ba bánh tự chế và chở hàng cồng kềnh gây mất an toàn giao thông.
Đối với lần này có thể nói rằng là cái sự khác biệt và cũng như là một cái ưu điểm và một cái điểm mạnh trong cái công tác ra quân lần này, đó là sự tập trung trong theo từng khu vực chứ không phải là làm theo từng tuyến đơn lẻ nữa, mà chúng tôi sẽ triển khai các kế hoạch và theo từng khu vực để nhân dân và mọi người khi tham gia giao thông.
Sẽ biết được rằng là quá trình làm nhiệm vụ và lực lượng cảnh sát giao thông triển khai lần này sẽ mang tính toàn diện.
Và qua đó sẽ nâng cao cái ý thức về văn hóa giao thông cũng như là ý thức tham gia giao thông của người dân.
Những ngày vừa qua, gần 200 trường hợp vi phạm đã bị các tổ công tác lập biên bản xử lý.
Bên cạnh việc cắm chốt xử lý thông qua công tác tuần tra kiểm soát.
Các tổ công tác cũng sẽ đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm hoạt động.
Trên tuyến giao thông theo phương châm kiên trì, bền bỉ, quyết liệt, xử lý nghiêm minh.
Góp phần xây dựng văn hóa giao thông, tạo lập thói quen và ý thức tự giác chấp hành.
Các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông của người tham gia giao thông.